Tết đã cận kề, trên muôn nẻo đường, người người tất bật ngược xuôi lo cho gia đình với mong ước sum vầy, chung vui trong ngày xuân mới.
Dẫu có nhiều bộn bề, nhưng mỗi người vẫn luôn mong ước những điều ước giản dị, cầu chúc cho mọi người, mọi nhà yên vui và hạnh phúc.
Tiết trời mùa xuân làm cho mọi vật muôn hoa nở rộ, người người nhà nhà hối hả chuẩn bị cho gia đình mình mọi điều sung túc nhất.
Niềm vui như được nhân đôi khi đường dây điện chính thức được điện lực Pleiku đấu nối công tơ kéo đến từng hộ.
Tết này, hơn cả trăm hộ dân làm nông nghiệp tại xã An Phú, thành phố Pleiku và xã Ia Băng, huyện Đắk Đoa có đủ nguồn điện để tưới cho ruộng hoa màu, rẫy cà phê của mình.

Tần tảo sớm hôm, những người dân mưu sinh xa nhà, xa quê luôn hướng về gia đình và mong cả nhà năm mới an khang thịnh vượng, sức khỏe để tiếp tục công tác, lao động.
Sức khỏe, hạnh phúc, vui vẻ, sống lâu sướng hơn, giàu nhiều. Sức khỏe mà buôn bán làm sao để cho nó bình yên. Qua năm mới thì mong.
Chúc mừng năm mới. Rồi, chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới.